Cùng với các bộ ngành trung ương làm việc với lãnh đạo các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nhân dịp về dự mừng Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả mà các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng cho rằng khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang đối mặt nhiều thách thức do biến đổi khí hậu, nguồn lực.
Cơ sở hạ tầng giao thông yếu kém cũng như những khó khăn về sản xuất.
Do đó, các địa phương cần xác định rõ quan điểm chuyển đổi mô hình phát triển.
Quy hoạch sản xuất theo từng tiểu vùng, xu hướng chuyển dịch lao động.
Đặc biệt, các tỉnh thành cần chú trọng việc kết nối nội vùng và liên vùng theo hướng thực chất, khả thi.
Ta phải nghiên cứu những mô hình phát triển thích ứng để chúng ta phát triển đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh Đông Nam Bộ trong bối cảnh hiện nay. Cho vì chính vì vậy mà việc chuyển đổi mô hình sản xuất, nhất là sản xuất nông nghiệp.
và các tỉnh trong đông bộ trong bối cảnh hiện nay

Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục nghiên cứu, đề xuất giải pháp đột phá trong nhiều lĩnh vực về kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trong đó tập trung về lĩnh vực.
Đất đai, quản lý tài nguyên nước, thu hút đầu tư, tạo động lực phát triển cho toàn vùng cũng như cả nước.
Đây cũng sẽ là cơ sở để chính phủ tổ chức sơ kết nghị quyết 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, đồng thời đề xuất những giải pháp kiến nghị trong từng lĩnh vực.
Để Thủ tướng Chính phủ đề ra chủ trương, chính sách phát triển chung của cả nước.
Cũng trong ngày hôm nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tình Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm tặng quà.
Và chúc Tết Chôl Chnăm Thmây năm 2019 tại chùa Bốn Mặt.
Nằm ở ấp Phước Thuận, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vui mừng trước những đổi thay tích cực mọi mặt của đời sống của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ nói chung.
Và đồng bào Khmer Sóc Trăng nói riêng. Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những đóng góp.
Của các vị hòa thượng, thượng tọa, sư sãi, A cha, đồng bào Khmer.
Thực hiện tốt đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc phát động.
Tích cực xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, giảm nghèo bền vững.
Từ đó góp phần tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao quà chúc Tết các cán bộ hưu trí Khmer tiêu biểu.
Trao nhà đại đoàn kết cho 5 hộ nghèo ở huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, ngày 5 tháng 4.
Đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tình Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn đã khảo sát và làm việc tại Kon Tum.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã nhận định Kon Tum đã quán triệt, cụ thể hóa và có cách làm.
Tại địa phương phù hợp với cương lĩnh, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và tổ chức thực hiện đã đạt.
Được nhiều thành tựu quan trọng. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cũng chỉ ra những hạn chế yếu kém của.
Tỉnh Con Tum như cơ cấu kinh tế chuyển dịch còn chậm, tăng trưởng kinh tế chưa vững chắc.
Chưa huy động tốt các nguồn lực, động lực tăng trưởng, giảm nghèo chưa thật bền vững.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị còn nhiều khó khăn, vướng mắc. Đồng thời.
Đồng chí cũng gợi mở cách tiếp cận mới, cách làm mới để Kon Tum phát triển nhanh.
Bền vững hơn trong những năm tới. Đoàn công tác ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Kon Tum.
Để báo cáo tiểu ban văn kiện. Nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế dựa trên khoa học công nghệ.
Và đưa ra giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo. Sáng nay.
Hội thảo doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo, nắm bắt cơ hội.
Bắt thời cơ phát triển và lễ công bố dự án thí điểm phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp do Bộ Kế.
Hoạch và Đầu tư phối hợp với Hiệp hội Kế toán Công chứng Anh Quốc và iBoss Việt Nam tổ chức.
Đã diễn ra tại Hà Nội. Tại hội thảo, các diễn giả khẳng định cách mạng công nghiệp 4.0 tạo ra.
Cơ hội hiếm có để các quốc gia đi sau vươn lên mạnh mẽ và đạt được những mốc phát triển.
Mới về kinh tế. Trong bối cảnh đó, doanh nghiệp nhỏ và vừa, start up sáng tạo đang.
Đóng góp vai trò quan trọng để đẩy nhanh quá trình chuyển giao, ứng dụng và phát triển các công.
Nghệ tiên tiến, đặc biệt là tiên phong ứng dụng các giải pháp sáng tạo và công trình khoa học công.
Nghệ. Tuy nhiên, thực tế cho thấy hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của Việt Nam đang còn tồn tại nhiều.
Có hai cái điểm phải đối mặt. Thứ nhất là tài chính kinh doanh. Thứ hai là về công nghệ. Và
Cái hơn nữa là tôi thấy thiếu nhất là cái về đào tạo khởi nghiệp.
Trong phổ thông và sau phổ thông.
Theo các chuyên gia, hiện chính phủ đã có nhiều chính sách hỗ trợ cộng đồng khởi nghiệp.
Như luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt gần đây Nghị định 38 quy định chi tiết về đầu tư.
Cho doanh nghiệp nhỏ và vừa, khởi nghiệp sáng tạo. Nghị định này hướng dẫn về đầu tư cho doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo, việc thành lập, tổ chức quản lý và hoạt động của quỹ đầu tư khởi.
Nghiệp sáng tạo và cơ chế sử dụng ngân sách địa phương, đầu tư cho doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi.
Nghiệp sáng tạo. Nhưng chính sách này sẽ góp phần hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa nhanh chóng nắm.
Bắt cơ hội từ xu hướng công nghiệp 4.0. Thì hiện nay Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đã trình.
Chính phủ ban hành cái nghị định 38 là cái nghị định mà khuyến khích rất nhiều những cái quỹ.
Đầu tư của tư nhân là để xem là có những cái dự án hoặc là những cái startup mà tiềm năng ấy, thì là.
Các nhà đầu tư tư nhân sẽ đánh giá và sẽ bỏ cái tiền đầu tư vào thông qua hình thức góp vốn.
Thông qua hình thức cho vay rất là nhiều những cái hình thức thì chúng tôi hy vọng là một số những cái mô.
Mô hình đó thì cũng sẽ tháo gỡ phần nào cái khó khăn tiếp cận tài chính cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong khuôn khổ hội thảo cũng diễn ra lễ công bố dự án thí điểm phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Dành cho doanh nghiệp nhỏ và vừa. Sự ra đời của dự án được kỳ vọng sẽ góp phần chuyên nghiệp hóa các.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa, giúp các start up hoạt động hiệu quả trong kỷ nguyên số, đồng thời kết.
Nối đầu tư trong nước và quốc tế. Nhằm kết nối sinh viên với các nhà tuyển dụng để bước đầu các
Em sinh viên nắm bắt được nhu cầu của nhà tuyển dụng và có được định hướng nghề nghiệp cho bản.
Thân sau khi tốt nghiệp. Ngày 5 tháng 4 tại Hà Nội, Khoa Quốc tế Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ.
chức hội trợ việc làm job fair hai nghìn mười chín cho các em sinh viên

Hội chợ việc làm Job Fair năm nay thu hút sự quan tâm, tham gia của khoảng 1.500 bạn sinh viên.
Chủ yếu đang theo học các chương trình đào tạo chất lượng cao, học bằng tiếng Anh của các trường.
Đại học trên địa bàn Hà Nội nói chung. Em đến Job Fair năm nay để có thể là.
Học tập và học hỏi cũng như là tìm hiểu được những cái môi trường làm việc cũng như cái sự.
Chuyên nghiệp của các công ty doanh nghiệp mang lại để chuẩn bị cho hành trang tốt nhất cho mình.
Hiện tại em là sinh viên của năm cuối rồi.
Và sắp tới đây em sẽ phải đối diện với một ngưỡng cửa mới của cuộc đời, đấy chính là tìm việc làm.
Thế cho nên là Job Fair chính là một cơ hội mở ra cho em để em có thể tìm được những việc làm cũng khá là hay ạ.
Ban tổ chức hy vọng Job Fair 2019 sẽ là cầu nối thúc đẩy sự liên kết chặt chẽ giữa nhà trường và.
Doanh nghiệp sẻ chia và cập nhật những thông tin thiết thực về chính sách tuyển dụng của các doanh.
Nghiệp, tập đoàn, nhu cầu của thị trường lao động để hỗ trợ sinh viên.
Chuẩn bị hành trang tốt nhất trên con đường lập nghiệp.
Giữa ngành khoa học công nghệ đến cái chương trình kế toán kiểm toán kinh tế. Thế thì chúng tôi phân loại ra là.
Từng cái mảng doanh nghiệp nào để phù hợp với những chương trình đào tạo như nào.
Để từ đó là tiếp cận đối tác để tổ chức những cái ngày hội như thế này.
Sau những buổi hội chợ việc làm, các em sinh viên còn được khoa quốc tế Đại học Quốc gia Hà Nội kết.
Nối để được tiếp cận với công việc thực tế tại các đơn vị doanh nghiệp thuộc những lĩnh vực mà các em quan tâm.
Từ đó các em sẽ có cho mình những trải nghiệm thực tế có ích cho việc ứng tuyển sau này.
Bên cạnh việc tạo cơ hội việc làm cho các em sinh viên năm cuối, những hội chợ việc làm như Job Fair 2019.
Còn mang lại cho các em sinh viên năm nhất và năm hai cơ hội tiếp cận thông tin tuyển dụng của các tổ chức.
Doanh nghiệp trong vài năm tới, từ đó giúp các em nắm bắt được thông tin.
Cũng như có những định hướng nghề nghiệp phù hợp cho các em khi ra trường.
Liên quan đến vụ việc.
Hàng trăm cây thông ba lá tại tiểu khu 271, đường DT 725, xã Thôn Hạ, huyện Đức Trọng.
Đã bị các nhóm đối tượng đốn hạ để chiếm dụng đất.
Ngày 5 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng.
Cùng các sở ngành liên quan khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị huyện Đức Trọng chỉ đạo công an huyện, hạt kiểm lâm.
Và các cơ quan liên quan phối hợp với cơ quan chức năng.
Của huyện Lâm Hà khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo chủ rừng, Ủy ban nhân dân xã Nở Thôn Hạ quản lý diện tích đất, rừng trên địa bàn.
Lập kế hoạch trồng lại rừng trên diện tích đã bị chặt phá ngay trong mùa mưa năm 2015.
Đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo phòng nghiệp vụ phối hợp hỗ trợ Công an huyện Đức Trọng.
Lâm Hà trong quá trình điều tra, xử lý, không để phát sinh vụ việc tương tự.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, hàng trăm cây thông ba lá thuộc rừng trồng tại tiểu khu 271 đường GT.
Gần trung tâm xã Nờ Thôn Hạ đã bị các nhóm đối tượng đốn hạ để chiếm dụng đất.
Trong đó có 53 cây thông ba lá trên 35 tuổi và 300 cây thông ba lá trồng năm 2003 đã bị đốn hạ.
Khi lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng phá rừng đã sử dụng hung khí khống chế để tẩu thoát.
Hôm nay, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Quảng Bình vừa bắt xe ô tô tải chở lượng lớn hàng điện tử.
Điện lạnh không có giấy tờ hợp pháp. Ước tính tổng số hàng bị bắt giữ gần 400 triệu đồng.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình, qua kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89C 090.
Do tài xế Trương Đăng Trung, trú tại Yên Mỹ, thành phố Hưng Yên, điều khiển theo hướng từ Nam ra Bắc.
đã phát hiện trên xe chở bốn trăm hai mươi năm xe ô tô tải
125 máy hút ẩm, 42 máy giặt đã qua sử dụng, 4 nắp thùng capo cho xe ô tô do Thái Lan sản xuất.
Lốp xe bán tải của Mỹ. Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính ASEAN lần thứ 23.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
ASEAN lần thứ 5 và các hội nghị liên quan được tổ chức.
Từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 4 tại Chiang Rai, tỉnh cực Bắc Thái Lan.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tài chính Thái Lan Apisak Tantivorawong nhấn mạnh.
Để hoàn thành các mục tiêu đặt ra trong kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN 2025.
Các nước ASEAN cần đoàn kết, hợp tác chặt chẽ với nhau, đóng góp vào sự phát triển chung của ASEAN.
Các bộ trưởng tài chính ASEAN nhấn mạnh hợp tác sử dụng đồng tiền nội khối trong đầu tư.
Giải quyết tranh chấp thương mại, thanh toán điện tử giữa các nước.
Giám sát tài sản kỹ thuật số và an ninh mạng trong các giao dịch tài chính.
Hội nghị cũng thảo luận việc triển khai kết nối tài chính, thanh toán và dịch vụ.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho thanh toán thương mại điện tử nội khối và phát triển bền vững.
Hội nghị đã tập trung đánh giá về kinh tế vĩ mô cũng như là tình hình kinh tế thế giới.
Các cái thuận lợi cũng như là các thách thức đối với các nền kinh tế và kinh tế ASEAN nói chung.
Và chúng tôi cũng đã thống nhất khẳng định thương mại và đầu tư tiếp tục vẫn là động lực của tăng trưởng và phát triển.
Hội nghị cũng đã đánh giá các cái hoạt động cũng như là các cái nội dung và như là tài chính bao trùm.
Phát triển bền vững, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tài chính cho đầu tư xây dựng.
Triển hạ tầng và các cái diễn đàn về thuế, về bảo hiểm, về hải quan để kết nối trong khu vực.
Các bộ trưởng nêu rõ cần tiếp tục vận hành thực tế cơ chế một cửa ASEAN ASW, hoàn thành việc phê chuẩn Nghị định thư 7, hệ thống quá cảnh hải quan của Hiệp định Khung ASEAN.
Về tạo thuận lợi quá cảnh hàng hóa AFAGIT và việc thực hiện danh mục thuế quan hài hòa ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hội nghị cũng đánh giá cao vai trò của các ngân hàng trung ương các nước ASEAN trong phân bổ nguồn lực.
Giúp thúc đẩy tăng trưởng bền vững cho các nước thành viên.
Tại hội nghị, các bộ trưởng tài chính ASEAN đã ký kết nghị định thư thực hiện gói cam kết về dịch vụ tài chính lần thứ 8.
Trong khuôn khổ hiệp định khung ASEAN về dịch vụ.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN lần thứ năm đã ra tuyên bố chung.
Các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương ASEAN hoan nghênh Việt Nam là chủ tịch và chủ nhà của AFMGM lần thứ 6 vào năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương.
Cam kết theo đuổi một ASEAN hội nhập để hỗ trợ tăng trưởng kinh tế và ổn định tài chính khu vực.
Trong bối cảnh bất ổn gia tăng, phát sinh từ căng thẳng thương mại và điều chỉnh chính sách của các nền kinh tế phát triển.
Hội nghị cũng bày tỏ lạc quan về sáng kiến kết nối thanh toán ASEAN.
Song cho rằng cần thận trọng bởi các loại hình tội phạm công nghệ cao.
Cũng như rửa tiền hoàn toàn có thể lợi dụng công cụ này để làm ăn phi pháp.
Minh Đức từ Chiang Rai, Thái Lan.
Vào tối nay.
Theo giờ Việt Nam.
Ngoại trưởng các nước G7 trừ Mỹ sẽ bắt đầu nhóm họp tại Pháp để thảo luận về một loạt vấn đề toàn cầu.
Trong số này có hai nội dung sẽ được chú trọng bàn thảo nhiều nhất.
Đó là vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc.
Hội nghị sẽ diễn ra trong 2 ngày tại khu nghỉ dưỡng Dina bên bờ Đại Tây Dương.
Đây là lần đầu tiên ngoại trưởng các nước G7 và đại diện của Liên minh châu Âu nhóm họp.
Kể từ sau khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai ở Hà Nội.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa kết thúc chuyến thăm ba nước châu Âu.
với thành quả là việc thuyết phục được Italia ký thỏa thuận tham gia sáng kiến vành đai con đường.
Italia là nước đầu tiên trong G7 ký tham gia sáng kiến này của Trung Quốc.
Ngoài hai nội dung trên, các ngoại trưởng G7 cũng sẽ thảo luận về diễn biến ngày càng căng thẳng ở Venezuela.
Các hoạt động của Iran, không gian mạng, sự phát triển của châu Phi.
Và vai trò của phụ nữ trong các tiến trình hòa bình và giải quyết xung đột.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.